Sơn La được biết đến là tỉnh phát triển nông nghiệp với nhiều loại cây trồng có thế mạnh xuất khẩu như là nhãn, xoài hay là chanh leo.
Để sản phẩm có uy tín và đứng vững trên thị trường, điều kiện tiên quyết là chất lượng sản phẩm.
Chính vì vậy, sản xuất hữu cơ đang là hướng đi đúng, góp phần đưa nông sản Sơn La ngày càng vươn xa.
Vườn xoài chữ quả hơn 3 năm tuổi của ông Nguyễn Hương Long có diện tích gần 7 hectare.
Nhờ áp dụng các biện pháp kỹ thuật nên vườn xoài của ông cho thu hoạch 3 vụ một năm.
Dự kiến tháng 6 tới sẽ thu hoạch khoảng 10 tấn quả trên một hectare.
Để nâng cao giá trị của quả xoài, ông Long đã áp dụng quy trình sản xuất theo hướng hữu cơ.
Ủ phân hữu cơ từ cá rô, bảo đảm cung cấp sản phẩm sạch đến tay người tiêu dùng.
Nhà có 3 hecta hồ cá nên cái cá rô, cá mạt là gia đình đã có ủ toàn bộ trên các diện tích của gia đình.
Toàn bộ phi ủ trong vòng.
Tầm cỡ 8 tháng men thì đã được nhà nước ủng hộ.
Từng là vựa ngô lớn nhất cả nước, nhưng chỉ trong một thời gian ngắn.
Sơn La đã nhanh chóng bứt phá trở thành vựa cây ăn quả lớn thứ hai của cả nước với trên 87 hectare.
Đến nay, tỉnh Sơn La duy trì và phát triển được 73 chuỗi cung ứng quả an toàn.
với tổng diện tích sản xuất hơn 1.500 hectare, sản lượng ước đạt 13 tấn một năm.
Tham gia chuỗi cung ứng có 78 doanh nghiệp, hợp tác xã sản xuất cây ăn quả.
Được cấp chứng nhận VietGAP. Sơn La là một trong những tỉnh miền núi Tây Bắc còn rất nhiều khó khăn. Nhưng mà trong những năm vừa qua, phải nói là Sơn La đã đổi mới rất là nhanh chóng, đã khai thác được cái tiềm năng lợi thế của mình.
Đất đai là khí hậu đã tái cơ cấu một cách rất là bài bản, có hiệu quả và bền vững. Tại hội nghị sơ kết về công tác bảo vệ thực vật, trồng trọt và mở cửa thị trường xuất khẩu.
Đối với sản phẩm nông sản Sơn La diễn ra mới đây.
bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đang khiến các nông nghiệp
Đạo các đơn vị chuyên môn phối hợp với tỉnh Sơn La và các tỉnh miền núi phía Bắc.
Xây dựng đề án chung toàn vùng đối với cây ăn quả.
Từ đó tạo ra sự phát triển bền vững đối với cây ăn quả nói riêng và các mặt hàng nông sản nói chung.